Lễ khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan đã được tổ chức trọng thể.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành và đại sứ đại diện đại sứ quán các nước ASEAN.
Đại diện đoàn ngoại giao tại Hà Nội đã đến tham dự lễ khai mạc.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhận định.
Đại dịch COVID-19 bùng phát đã cướp đi sinh mạng của hàng triệu người dân.
Làm đảo lộn cuộc sống toàn cầu và tác động nghiêm trọng đến thành quả kinh tế xã hội được tích lũy hàng thập kỷ qua.
Năm 2020 đang dần khép lại với những biến chuyển sâu rộng, phức tạp của tình hình thế giới.
Trên nền bức tranh nhiều gam màu của thế giới, những điểm sáng về hợp tác trong việc đối phó với các thách thức.
Đang được ghi nhận ở châu Á Thái Bình Dương với vai trò tiên phong, nòng cốt của ASEAN.
Trong năm 2020, các nước ASEAN.
Đều đã thể hiện bản lĩnh và quyết tâm, nỗ lực vượt qua nhiều khó khăn thách thức.
Từ cam kết chính trị ở các cấp cao nhất đến các biện pháp triển khai đồng bộ.
Nhịp nhàng của cả bộ máy cũng như giữa các quốc gia thành viên.
Chúng ta đã chứng kiến tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng của ASEAN.
Được thể hiện mạnh mẽ.
Trong phòng ngừa, kiểm soát Covid-19 cũng như khắc phục hậu quả dịch bệnh.
Hỗ trợ người dân và doanh nghiệp đẩy mạnh phục hồi kinh tế. Niềm tin của người dân đối với khả năng.
Ứng phó dịch bệnh của các chính phủ trong khu vực đều ở mức cao.
Định vị chỗ đứng phù hợp cho ASEAN trong thế giới thời kỳ hậu Covid-19 là một vấn đề lớn.
Mong muốn và ý chí mạnh mẽ giữ gìn một khu vực hòa bình, ổn định, đoàn kết và thống nhất trên cơ sở luật pháp quốc tế đã và cần tiếp tục trở thành giá trị cốt lõi của Đông Nam Á và cộng đồng ASEAN.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, trong bối cảnh mới, các nước ASEAN cần thể hiện bản lĩnh, tích cực phối hợp để hiện thực hóa những sáng kiến và kế hoạch phục hồi với những phương thức hoạt động và hợp tác mới, thực chất và hiệu quả.
Tại lễ khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, ngay giữa tháng 4 năm 2020, khi dịch COVID-19 mới bùng phát, trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng đã diễn ra phiên họp cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN Cộng 3 về ứng phó với đại dịch COVID-19.
Lãnh đạo các nước ASEAN và các đối tác đã có những cam kết mạnh mẽ. Tiếp đó tới cấp cao ASEAN 36, họp tháng 6 năm 2020, các quốc gia thành viên ASEAN đã triển khai hành động mạnh mẽ ở cả cấp quốc gia và khu vực.
Quỹ ứng phó COVID-19 của ASEAN công bố tại hội nghị cấp cao ASEAN 36 nhận được cam kết ủng hộ tới 10 triệu đô la Mỹ, sẵn sàng hỗ trợ nhu cầu chống dịch của các quốc gia.

Phát triển đồng đều, bền vững, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong xây dựng cộng đồng ASEAN, tiếp tục nỗ lực kiến tạo cấu trúc hợp tác đa phương khu vực dựa trên luật lệ, hình thành và chia sẻ các chuẩn mực ứng xử được thừa nhận rộng rãi.
Đoàn kết và tự cường ASEAN sẽ vững vàng vượt lên các thách thức, hướng tới cuộc sống ấm no thịnh vượng cho hơn 600 triệu người dân, đóng góp hiệu quả cho hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.